Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 19 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 94 ca mắc covid mười chín trong nước tại 8 tỉnh thành phố.
Nâng tổng số bệnh nhân COVID-19 tại Việt Nam đến nay lên 12.508 ca.
94 ca ghi nhận ở trong nước tại tp hcm là 40 ca, Bắc Ninh 15 ca, Nghệ An 13 ca, Bình Dương 12 ca.
Bắc Giang 9 ca, Tiền Giang 3 ca, Hà Tĩnh 1 ca và Đà Nẵng 1 ca.
Trong đó 86 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
số lượng ca mắc mới tính từ ngày hai mươi bảy tháng bốn đến nay là chín hai trăm sáu mươi sáu ca
trong đó có một chín trăm ba mươi tám bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
938 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 23 tỉnh thành đã.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại